Trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh cho biết.
Vào hồi 13 h 30 phút ngày 8 tháng 3, đơn vị phối hợp với Hải quan cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Đã bắt vụ vận chuyển 300 bộ kit test nhanh COVID-19 không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại luồng nhập cảnh cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, lực lượng biên phòng hải quan phát hiện.
Phương tiện mang biển kiểm soát 37H 14479 do anh Nguyễn Văn Nga, quê quán Nghi Lâm.
Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An điều khiển. Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện trên cabin xe.
Có một thùng màu đen, bên trong đựng 12 hộp nhỏ, mỗi hộp có 25 kit test. Tổng toàn bộ có 300 kit test.
Nhanh covid 19, số hàng trên không có giấy tờ liên quan đến nguồn gốc xuất xứ.
Lo lắng khi mắc covid mười chín, nhiều người tự mua thuốc phòng hoặc điều trị, tạo điều kiện cho nhiều đối tượng.
Lợi dụng đứng ra vận chuyển mua bán nhiều loại thuốc không rõ nguồn gốc, tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Ảnh hưởng tới sức khỏe.
Công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình vừa kiểm tra, phát hiện thu giữ 800 hộp thuốc chữa covid mười chín.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Khoảng 19 h 30 phút.
Ngày chín tháng 3 năm 2022, tại địa bàn tổ 13, phường Trung Sơn, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Tổ công tác của công an thành phố Tam Điệp kiểm tra phát hiện một xe ô tô vận chuyển 800 hộp thuốc chữa covid mười chín.
Có nhãn hiệu bằng chữ nước ngoài. Quá trình làm việc, Lê Bá Linh Vĩnh, lái xe kiêm chủ số hàng.
Không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng trên, đồng thời khai nhận do tìm hiểu trên mạng.
Có quảng cáo là loại thuốc này có công dụng phòng và điều trị covid mười chín nên đã thu mua trên thị trường tự do.
Sau đó vận chuyển về thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình bán để kiếm lời. Ước tính số thuốc trên trị giá khoảng 80 triệu đồng.
Thưa quý vị, trong những đợt dịch bệnh Covid-19 vừa qua, chính phủ đã có nhiều chủ trương để doanh nghiệp.
Khôi phục sản xuất, tuy nhiên hiện nay vẫn còn tồn tại nhiều đường dây, ổ nhóm.
Tìm mọi cách để tuồn hàng lậu vào thị trường trong nước.
Việc làm này không chỉ gây thất thu cho thuế cho nhà nước, ảnh hưởng đến người dân.
Mà trong quá trình phục hồi nền kinh tế, nhiều doanh nghiệp kinh doanh chân chính cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Vậy nên ngăn chặn hàng lậu, hàng trốn thuế vào trong nước trong thời điểm này có ý nghĩa rất quan trọng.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
Trước khi vào tổ chức cái đợt cao điểm thì Đảng ủy Thủ trưởng Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Đã triển khai tất cả các đơn vị nghiên cứu, đánh giá tình hình cụ thể trên các khu vực và vùng biển cụ thể.
Từ đó thì khi xây dựng cái chỉ thị cũng như là cái kế hoạch của Ban chỉ đạo 1389 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Đã giao nhiệm vụ cho từng đơn vị quản lý cái địa bàn của mình.
Để tiến hành các hoạt động nghiệp vụ đấu tranh ngăn chặn buôn lậu gian lận thương mại.
Cũng như là tội phạm ma túy trên từng vùng biển đảm bảo hiệu quả và quyết liệt nhất.
Theo Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam, dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Mặc dù dịch bệnh COVID-19 cơ bản đã được kiểm soát, song vẫn diễn biến phức tạp.
Các hoạt động kinh tế nói chung, giao thương trên biển nói riêng từng bước hồi phục.
Tình hình vi phạm tội phạm, buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa trên biển và địa bàn liên quan diễn biến phức tạp.
Các hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại được thực hiện có tổ chức, đường dây chặt chẽ.
Tập trung tại các vùng biển Đông Bắc, Bắc miền Trung, Đông Nam Bộ và Tây Nam.
Các mặt hàng chủ yếu là xăng dầu, than, pháo nổ, khoáng sản, hàng gia dụng.
Chúng tôi đã chủ động mà quán triệt và triển khai thực hiện nghiêm túc cái chỉ đạo của chính phủ.
Của Ban chỉ đạo 1389 của Bộ Quốc phòng.
Và của các cơ quan nghiệp vụ cấp trên.
Đồng thời là tổ chức xây dựng một cái kế hoạch cụ thể và giao nhiệm vụ cho cấp ủy.
Chỉ huy các cấp tổ chức xác định các địa bàn trọng điểm để tổ chức triển khai thực hiện cái nhiệm vụ này.
Chúng tôi đã tổ chức triển khai thực hiện cái nội dung này rất là hiệu quả.
Trong 3 tháng, đặc biệt là cái tháng gần Tết thì chúng tôi đã đấu tranh thành công là 86 vụ.
Trên 100 đối tượng vi phạm.
Pháp luật trên biển, tổ chức xử lý và thu nộp ngân sách cho nhà nước là trên 20 tỷ đồng.
Hiện nay các hàng hóa dịch vụ, nguyên vật liệu đầu vào có chiều hướng tăng cao.
Nguyên nhân chính là do các nước phục hồi kinh tế sau khi kiểm soát được dịch bệnh.
Vừa rồi, giá xăng dầu tăng rất cao, kéo theo tăng giá năng lượng.
Ngày 24 tháng 2, giá dầu thô trên thị trường thế giới đã vượt mốc 100 đô la Mỹ một thùng.
Từ ngày 11 tháng 1 đến ngày 21 tháng 2, chỉ trong vòng hơn một tháng.
Giá các mặt hàng thành phẩm xăng dầu đã tăng từ 14,45.
Lên 20,88%. Chính vì vậy, hành vi buôn lậu xăng dầu trên biển đang có dấu hiệu gia tăng.
Xuất trình nhiều bộ hóa đơn và đặc biệt là hầu hết đều là những bộ hóa đơn photo.
Chính vì vậy chúng tôi buộc phải tiến hành các biện pháp để xác minh.
Làm rõ nguồn gốc của hóa đơn, tính chính xác của hóa đơn.
Trong những bộ hóa đơn photo các đối tượng cung cấp.
Thì có.
Nhiều công ty, tức là các pháp nhân liên quan tới nhau nhưng lại về bản chất thì lại khác nhau.
Có thể là trùng tên nhưng lại khác địa chỉ, hoặc có thể cùng địa chỉ nhưng lại là nhiều công ty khác nhau.
Chính vì vậy, lực lượng cảnh sát biển đã mất rất nhiều thời gian để triển khai xác minh làm rõ.
Bản chất của các bộ hóa đơn và giấy tờ đó.
Dự báo dịch bệnh vẫn còn tiếp tục, lạm phát trong những tháng tiếp theo của năm 2022 sẽ còn tăng cao.
Vậy nên thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng.
Các lực lượng chức năng đang triển khai nhiều biện pháp để ngăn chặn hàng lậu.
Đảm bảo cho các doanh nghiệp trong nước cạnh tranh một cách lành mạnh trong giai đoạn phục hồi.
Mâu thuẫn trong lúc tham gia giao thông, Đỗ Đức Trọng đã dùng dao đâm chết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Trọng về hành vi này.
Vụ việc xảy ra vào tối ngày 28 tháng 2 tại ấp Thạnh Điền, xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Tại cơ quan.
Công an Trọng khai khi đi trên đường đã gặp Nguyễn Quốc Việt điều khiển phương tiện mô tô.
Do đang bị ngáo đá nên Trọng đã gây gổ với Việt. Trọng đã dùng dao đâm một nhát vào người Việt và làm nạn nhân tử vong.
Hàng chục thanh niên tụ tập trên nhiều tuyến phố của Hà Nội khi tham gia giao thông phần lớn đều không có giấy tờ.
Không đội mũ bảo hiểm hoặc tháo biển số xe để lạng lách đánh võng.
Tất cả các nhóm này đều đã được các tổ công tác 141 cùng lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát trật tự, công an.
Các quận của thành phố Hà Nội hóa trang đi bằng xe máy dọc các tuyến phố kiểm tra, xử lý.
Hơn 40 thanh thiếu niên trong độ tuổi từ 16 đến 19 được đưa về công an quận Hai Bà Trưng để xác minh.
Làm rõ hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông gây dối trật tự công cộng.
Trước đó, các trường hợp này đã gây náo loạn nhiều tuyến phố trên địa bàn thủ đô và gây nguy hiểm.
Hoảng sợ cho nhiều người tham gia giao thông.

Và sẽ không điều khiển phương tiện khi mà.

An ninh trật tự trên địa bàn quận Hai.
Đình cũng như các nhà trường phải có cái quản lý tốt hơn nữa về cái quản lý các cháu trong cái thời gian tới. Đây là những chiếc xe phần lớn là không đeo biển số mà các thanh thiếu niên sử dụng. Đây rõ ràng là hành động vi phạm có chủ đích.
Hành vi đó không những gây nguy hiểm cho những người đi đường và còn gây nguy hiểm cho chính bản thân những các đối tượng tham gia giao thông như vậy.
Hành vi đó đáng là phải xử lý theo quy định của pháp luật, là phải xử lý hình sự.
Đây không phải là lần đầu tiên Hà Nội xảy ra những vụ việc thanh thiếu niên.
Tụ tập từng tốp chạy xe tốc độ cao, lạng lách, đánh võng gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Thời gian tới, các tổ công tác liên ngành của Công an thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục triển khai hóa trang mật phục để tuần tra, kịp thời phát hiện và ngăn chặn các hành vi vi phạm.
Ngày 10 tháng 3, một xe khách lưu thông trên xa lộ Hà Nội đoạn qua thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã bất ngờ tông vào xe bồn tưới nước khiến cho ba người bị thương.
Các phương tiện bị biến dạng và giao thông qua khu vực gặp nhiều khó khăn.
Thông tin ban đầu, rạng sáng nay, xe khách giường nằm biển số 51B29412 chạy trên xa lộ Hà Nội theo hướng từ cầu Đồng Nai đi cầu Sài Gòn.
Khi vừa qua khỏi nút giao thông Cát Lái hơn 500 m, đã tông mạnh vào đuôi xe bồn đang tưới cây của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư hạ tầng thành phố Hồ Chí Minh.
Lực tông mạnh khiến đầu và hông bên trái xe khách bể nát biến dạng, nhiều hành khách trên xe hoảng loạn.
Tai nạn khiến tài xế và hai hành khách trên xe bị thương nặng.
Theo tường trình của ông Phạm Văn Đức, 56 tuổi, tài xế xe bồn, thời điểm xảy ra tai nạn, xe bồn di chuyển chậm trên xa lộ Hà Nội để tưới cây và có bật đèn báo hiệu.
Ngoài ra thời điểm xe khách tông vào phía đuôi xe bồn, nhân viên tưới cây đang đứng phía sau đã kịp nhảy khỏi xe nên chỉ bị thương nhẹ.
Cũng liên quan đến vấn đề an toàn giao thông, ngày 10 tháng 3 trên quốc lộ 13 thuộc địa bàn của ấp 2, xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước đã xảy ra vụ tai nạn giao thông làm cho hai người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 0 giờ 15 phút cùng ngày, xe máy biển kiểm soát 93C1 32228 do anh Nguyễn Minh Hùng, sinh năm 2000, ngụ ấp 3A xã Minh Hưng điều khiển.
Phía sau chở bạn gái tên Hồ Thị Muội, 27 tuổi, trú xã Phong Thạnh Tây A, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Lưu thông trên quốc lộ 13 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi huyện Châu Thành.
Khi đến đoạn ấp 2 xã Minh Hưng, nam thanh niên điều khiển xe với tốc độ rất cao đi vào làn đường dành cho xe ô tô và bất ngờ quẹt vào dải phân cách bê tông ở giữa đường.
Khiến xe và người văng ra xa, hậu quả hai người tử vong tại chỗ, chiếc xe mô tô bay thẳng vào lề đường.
Cơ quan công an và các lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường sau khi xảy ra vụ tai nạn giao thông và tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Công an phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết đã tạm giữ ba đối tượng Lý Đại Kiểm, 21 tuổi, Hồ Thái Ngân, 28 tuổi và Vương Minh Hưng, 25 tuổi.
Do có hành vi dùng hung khí chặn đường đập phá xe ô tô tải và tấn công tài xế ngay giữa đường.
Theo thông tin ban đầu, những thanh niên này khai nhận vào chiều ngày 8 tháng 3, sau khi ăn nhậu, Kiểm điều khiển xe máy đi ngược chiều rồi lấn vào làn đường dành cho ô tô.
Khi tài xế ô tô bóp còi thì Kiệm có chửi bới rồi gọi thêm bốn thanh niên khác cầm hung khí đuổi.

Hình ảnh clip ghi lại, nhóm của Kiểm cầm hung khí, hung hãn đập phá cửa chiếc tải rồi leo lên cabin tấn công tài xế.
Sự việc xảy ra trước sự chứng kiến của nhiều người dân, nhưng do nhóm đối tượng có biểu hiện quá hung hãn khiến nhiều người dân hoảng sợ, không ai dám can ngăn.
Sự việc diễn ra trong khoảng thời gian ngắn. Sau khi không mở được cửa xe ô tô, các đối tượng đã lên xe rời đi.
Vụ việc xảy ra không làm tài xế bị thương, nhưng chiếc xe ô tô tải thì bị hư hỏng bởi hành vi đập phá.
Hiện công an phường Thuận Giao, tỉnh Bình Dương đang tiếp tục lấy lời khai các đối tượng, đồng thời truy bắt các đối tượng còn lại để làm rõ vụ việc.
Sau khi củng cố hồ sơ sẽ bàn giao cho công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương để xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, trong bối cảnh xăng dầu liên tiếp điều chỉnh tăng giá, một cây xăng nằm trên quốc lộ 1A đoạn qua Bình Thuận đã tự đặt ra quy định.
Chỉ bán xăng cho mỗi xe máy từ 20 đến 30 ngàn đồng khiến cho người dân bức xúc.
Nhận được phản ánh, đội quản lý thị trường số 2 thuộc Cục Quản lý Thị trường Bình Thuận đã đến kiểm tra và lập biên bản xử lý.
Bắt đầu từ chiều tối ngày 8 tháng 3 và trong ngày 9 tháng 3, cây xăng Vĩnh Phúc trên quốc lộ 1 qua xã Hàm Cường, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Đã có hành vi bán xăng cho người dân với mức mỗi xe chỉ được đổ từ 20 đến 30 ngàn đồng.
Nhiều người dân địa phương đã bức xúc và cho rằng cây xăng bán cầm chừng để chờ tăng giá.
Trong khi đó chủ cây xăng cho rằng do gần hết xăng chỉ còn lượng ít nên tự ý chia nhỏ để bán.
Tiếp nhận thông tin phản ánh của người dân, đội quản lý thị trường số 2 thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Thuận.
Đã đến kiểm tra và lập biên bản xử lý vi phạm hành chính về hành vi giảm lượng hàng bán ra so với thời gian trước đó.
Với khung phạt từ 10 đến 20 triệu đồng.
Cũng từ lúc tổ công tác đến kiểm tra tại cây xăng, việc bán xăng cho người dân được tiến hành bình thường trở lại, dừng việc bán nhỏ giọt.